Hiện nay Đà Lạt và vùng phụ cận đang vào chính vụ thu hoạch khoai tây và hành tây.
Nhưng giá cả lại đang lao dốc chưa bằng một nửa so với cùng kỳ năm ngoái, khiến nhiều nhà vườn thua lỗ nặng.
Đây là vườn khoai tây hơn 1.500 m hai của gia đình chị Loan tại xã Xuân Thọ.
Nơi được xem là thủ phủ trồng khoai tây của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hơn 3 tháng qua, gia đình chị đã tập trung vốn liếng đầu tư củ giống, phân bón và công chăm sóc.
Số tiền bỏ ra hơn 25 triệu đồng, chưa kể tiền thuê nhân công, máy móc thu hoạch.
Nhưng với giá cả thương lái thu mua tại vườn hiện nay là 5 đồng một kg.
Bằng một nửa so với cùng kỳ năm ngoái, khiến thu không đủ bù chi.
Vụ đông xuân năm nay, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt xuống giống hơn 200 hectare khoai tây.
Sản lượng khoảng 5 tấn và được xem là được mùa.
Nhưng phần lớn khoai tây đưa ra thị trường qua kênh thương lái nên giá cả rất bấp bênh.
Cái lượng khoai tây Trung Quốc có nhập vào hay không.
Mà cái giá khoai tây vụ đông xuân năm 2018 hiện tại là rớt giá xuống rất là thấp.
Hiện tại giá năm 2018 có 5.000 đồng, thì như vậy là bà con đang bị lỗ.
Cái hướng sắp tới thì nhờ các cái ngành chức năng nghiên cứu một cách thế nào đó.
Để nó có cái đầu ra ổn định hơn.
Nhà nông cho rằng.
Do lượng lớn khoai tây Trung Quốc được nhập về Việt Nam khiến cho khoai tây Đà Lạt rơi vào cảnh ế thừa.
Nhưng ngay tại chợ nông sản Đà Lạt không có một lô hàng khoai tây nào được nhập về trong nhiều tháng qua.
Tuy nhiên tại đây còn một số cơ sở vẫn đang tiến hành làm đẹp khoai tây Trung Quốc còn tồn đọng trước khi tung ra thị trường.
Thời gian qua thì đối với khoai Trung Quốc thì không nhập về.
Chợ nông sản này thì cơ bản là khoai Đà Lạt, mà khoai Đà Lạt đợt này cũng rất là rẻ nên là.
Các hộ đây hầu như là nhập khoai Đà Lạt mà lại mà nó là tiêu thụ một phần cũng không được bao nhiêu nên cũng nhập có chừng.
Cùng với khoai tây, hiện những nhà nông tại Lâm Đồng đang bước vào vụ hành tây cay mắt.
Khi giá rớt thê thảm từ 2 đến 3 nghìn đồng một kg, chưa bằng vốn đầu tư bỏ ra.
Hiện nhiều nhà vườn chỉ chọn thu hoạch những củ đẹp để lưu kho chờ giá.
Còn lại họ đành bỏ để giảm bớt công thu hoạch.
Theo thống kê của Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Lâm Đồng.
Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh gieo trồng gần 1.200 hectare khoai tây, sản lượng khoảng 40,7 nghìn tấn.
Hơn 600 hectare hành tây, sản lượng 42 tấn.
Nông sản Đà Lạt luôn có thương hiệu trên thị trường.
Vậy, nguyên nhân ứ hàng và giá giảm sâu là do đâu?
nguyên nhân cũng đã rõ nhưng để nhà nông bớt đi những lo toan khi được mùa mất giá
còn lại họ đành bỏ để giảm bớt công thu hoạch những củ đẹp để lưu kho chờ giá
Còn rất nhiều việc phải làm từ khâu quản lý đến hoạt động sản xuất, kinh doanh.